Thực hiện công điện khẩn của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và công điện của Ủy ban nhân dân tỉnh về việc chủ động ngăn chặn nguy cơ xâm nhiễm bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Trong những ngày qua, Chi cục Chăn nuôi và Thú y Thừa Thiên Huế đã triển khai nhiều giải pháp.
Nhằm ngăn chặn nguy cơ dịch bệnh này, góp phần đảm bảo môi trường phát triển chăn nuôi trên địa bàn.
Hiện toàn tỉnh Thừa Thiên Huế có khoảng 36 cơ sở giết mổ gia súc với công suất từ 2.000 đến 2.200 con lợn một ngày.
Trong đó số lượng lợn nhập vào địa bàn tỉnh chiếm khoảng 25 đến 30%.
Trước tình hình này, Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Thừa Thiên Huế đã triển khai nhiều giải pháp tiêu độc khử trùng chuồng trại.
Tăng cường chốt chặn kiểm tra, kiểm soát các phương tiện vận chuyển gia súc trên tuyến quốc lộ 1A qua địa bàn.
Trong trường hợp nghi lợn có dấu hiệu dịch bệnh thì lấy mẫu để gửi đi xét nghiệm xác định tác nhân gây bệnh.